Tại Trung tâm Nghệ thuật Galaxy Hà Nội đã diễn ra vòng chung kết quốc tế và lễ trao giải cuộc thi tiếng hát hữu nghị Việt Trung 2000.
Do Nhà hát ca mối nhạc Việt Nam phối hợp với Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Tây Trung Quốc tổ chức.
Tại vòng chung kết quốc tế, 12 thí sinh đã mang đến một bữa tiệc âm nhạc qua 20 ca khúc với nhiều cảm xúc hấp dẫn, thú vị dành cho khán giả hai nước.
Mỗi thí sinh trình bày một ca khúc của Việt Nam và một ca khúc tiếng Trung.
Kết thúc đêm thi, ban tổ chức đã trao giải nhất cho Nguyễn Thị Ngọc Hà Việt Nam và Tào Dương Trung Quốc, 4 giải nhì, 4 giải ba.
Cuộc thi là sự kiện giao lưu văn hóa quốc tế đặc biệt, thể hiện tình hữu nghị tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.
Đồng thời để chuẩn bị cho lễ kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.